Ngày 2 tháng 1, Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội phối hợp với đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Thọ.
Đã tới thăm và tặng quà các gia đình có hoàn cảnh khó khăn nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Tại các huyện Thanh Ba, Đoan Hùng, Phú Ninh và Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội Nguyễn Thúy Anh.
Mong muốn chính quyền người dân địa phương cùng chung tay góp phần nâng cao đời sống vật chất và tinh thần.
Trước hết là đảm bảo để mỗi hộ gia đình đều được đón một cái Tết đầm ấm vui vẻ.
Đoàn công tác đã trao 500 xuất quà cho các hộ nghèo, hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Suất học bổng cho các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập.
Những món quà nhỏ đã góp phần động viên giúp cho các gia đình cũng như các em học sinh vươn lên.
Vui xuân đón Tết Nguyên đán Canh Tý hai nghìn hai mươi.